Hoàng My cho rằng, phụ huynh ngoài dạy con trẻ việc phải tuyệt đối tôn trọng tài sản, cơ thể, danh dự của người khác.
Thì phải giáo dục cho các em hiểu không ai có quyền đánh đập, nhục mạ, chà đạp lên nhân phẩm của mình.
Đối với người mà chưa thành niên ấy, đối với trường hợp này nó để lại một yếu tố tác động rất tiêu cực về mặt tâm lý.
Bởi các em nó chưa phải cái người đã trưởng thành, đã trải nghiệm, cho nên là rất dễ bị tổn thương.
Và nó để lại dấu hằn tâm lý rất lớn.
Và điều đấy trong cái chính sách của nhà nước ta.
Pháp luật nhà nước ta luôn luôn bảo vệ những cái trường hợp là các người chưa thành niên.
Cho nên là trường hợp này là cái điều mà chúng ta là một trong ví dụ để chúng ta thấy rằng nó ảnh hưởng cả về cái ảnh hưởng tiêu cực đấy.
Cả về tâm lý, mặc cảm này, rồi là đôi khi bị tổn thương rồi, khép kín này.
Hoặc thậm chí có những yếu tố nó bị ảnh hưởng tiêu cực ngược lại, nổi loạn, phá phách, đi bụi.
Hoặc là làm những việc trái pháp luật.
Nó có thể tác động cả hai chiều như vậy.
Vì vậy cho nên là bảo vệ chăm sóc trẻ em, người chưa thành niên là điều kiện rất quan trọng và yếu tố rất cần thiết.
Và trong trường hợp này tôi nghĩ rằng là bản thân gia đình, chính quyền địa phương, các tổ chức đoàn thể cũng cần phải có những biện pháp.
Các cách thức làm sao để có thể là động viên, ổn định tâm lý cho các em, rồi là giúp đỡ các em vượt qua những cú sốc tâm lý này.
Để qua đó các em có thể lấy lại sự cân bằng để tiếp tục học tập, làm việc, sinh hoạt một cách lành mạnh.
Liên quan tới vụ việc này, hoàn cảnh của nữ sinh tại Thanh Hóa cũng được nhiều người quan tâm.
Được biết, gia đình nữ sinh thuộc diện khó khăn, bố qua đời vì tai nạn, mẹ làm ruộng nuôi 4 người con, TM là con cả.
Sau khi biết được hoàn cảnh của M, nhiều mạnh thường quân đã đến thăm hỏi, động viên.
Thậm chí là ủng hộ số tiền lớn cho gia đình nữ sinh trộm váy 160.
Mấy ngày qua, dư luận xôn xao trước việc nữ sinh TM ở Thanh Hóa bị shop quần áo đánh đập sau khi lấy trộm chiếc váy.
Nhiều người cho biết gia đình nữ sinh thuộc diện khó khăn, bố qua đời vì tai nạn, mẹ làm ruộng nuôi bốn người con, TM là con cả.
Rất nhiều mạnh thường quân sau khi biết được hoàn cảnh gia đình cô bé đã đến thăm hỏi, động viên và ủng hộ tiền gia đình cô bé.
Hành động ủng hộ của các mạnh thường quân đang gây tranh cãi kịch liệt trên mạng.
Một số người cho rằng hoàn cảnh của nữ sinh đúng là đáng thương, nhưng đa số đều phản đối việc ủng hộ tiền này.
Bởi như vậy là cổ suý cho hành động sai trái, nhiều người sẽ học theo.
Mọi người nên nhớ việc nào ra việc đó, ăn cắp vẫn là ăn cắp và cần được dạy dỗ tử tế, không thể kêu gọi ủng hộ, quay clip thương cảm nữ sinh được.
Vì như thế cô bé sẽ thấy rằng việc làm của mình được đồng tình.
Đừng đổ lỗi tại nhà nghèo nên mới đi ăn trộm.
Xã hội còn có nhiều người khó khăn gấp tỷ lần, nhưng họ vẫn giữ mình trong sạch và không bị cám dỗ trước bất kỳ thứ gì.
Hành vi của chủ shop thời trang Mai Hường về cả mặt pháp luật và đạo đức đều được cho rằng không đúng.
Rất nhiều người đã lên tiếng bức xúc, đồng thời cũng đồng cảm với cô bé nữ sinh bị đánh đập.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật những thông tin mới nhất về sự việc này tới quý vị.
cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi